Thưa quý vị, Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn về việc áp dụng biện pháp phòng chống dịch.
Đối với người về từ khu vực có covid mười chín.
Những trường hợp không bắt buộc phải đi cách ly sẽ phải hội tụ một số điều kiện sau.
Phải tiêm đủ liều vaccine và mũi tiêm cuối cùng ít nhất phải đủ 14 ngày.
Người đã được điều trị khỏi bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên, những người này phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày.
Và phải thực hiện đúng đủ hai lần xét nghiệm vào ngày đầu tiên về tới địa phương.
Và ngày thứ bảy, đối với người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín.
Phải tự cách ly ở nhà trong 14 ngày và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 14 ngày tiếp theo.
Đối tượng này phải xét nghiệm 3 lần vào ngày đầu tiên, ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Trong thời gian cách ly y tế tại nhà.
Trường hợp đi qua khu vực có dịch mà không dừng đổ thì không phải thực hiện biện pháp cách ly y tế.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các địa phương đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Yêu cầu người dân không di chuyển đến địa phương khác cho đến khi hết thời gian giãn cách.
Theo công điện 1063 trên cdttg.
Trường hợp đặc biệt được cho phép di chuyển đến địa phương.
nhân dân các địa phương khác phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch
như đối với những người về từ khu vực có dịch covid mười chín.